Trong thời gian đỉnh điểm nắng nóng, nhiều trạm biến áp đã bị quá tải, gây nên hiện tượng cháy nổ, khiến việc cấp điện cho người dân bị gián đoạn.
Và để khắc phục vấn đề này, một hệ thống cảnh báo mất điện và giám sát trạm biến áp từ xa đã được thiết kế.
Có thể giúp ngành điện kiểm soát tình hình thực tế trước khi sự cố xảy ra.
Hệ thống được phát triển bởi nhóm nghiên cứu của trường Đại học Điện lực có khả năng đo, hiển thị và cảnh báo các thông số về điện.
Nhiệt độ, độ ẩm của tủ hạ thế và chuyển những dữ liệu này qua hệ thống mạng về trung tâm điều khiển.
Từ đó các nhân viên điện lực có thể biết được tình trạng của trạm suốt 24 giờ và đưa ra các phương án xử lý ngay lập tức.
Hệ thống cảnh báo mất điện và giám sát trạm biến áp từ xa khi đưa vào sử dụng đã góp phần nâng cao độ tin cậy trong công tác cung cấp điện.
Tiết kiệm chi phí vận hành, khai thác và nhân công trong khâu kiểm tra hệ thống điện.